Thưa quý vị, nền tảng số là một khái niệm đang vô cùng phổ biến hiện nay.
Và dịch vụ truyền thông được cung cấp trực tiếp đến người xem thông qua internet.
Đã dần trở nên quen thuộc với nhiều gia đình người Việt.
Và để bắt kịp xu hướng này, truyền hình Công an Nhân dân đã có quá trình chuẩn bị.
Và đang triển khai hệ thống ứng dụng OTT, kênh truyền hình Công an Nhân dân.
Với việc ra mắt người dùng app ANTV Go với nhiều tiện ích và tính năng vượt trội.
Chạy đua với thời gian, nhóm phát triển hệ thống ứng dụng OTT của truyền hình Công an Nhân dân.
Triển khai đồng bộ các phần việc liên quan từ xây dựng hệ thống, thiết kế giao diện đến cập nhật nội dung.
Trước đây chúng ta phải ngồi trước TV và chúng ta đón xem.
Cái chương trình nào đó trong vào một cái giờ nào đó, thì bây giờ với cái sự hỗ trợ của internet và các thiết bị thông minh.
Điện thoại di động, máy tính bảng, các thiết bị thông minh.
Người xem đã có quyền lựa chọn nhiều hơn các chương trình mình muốn xem.
Và cái nhu cầu của người xem được đáp ứng một cách đầy đủ qua các cái ứng dụng trên nền tảng internet.
Thì cái việc đưa kênh truyền hình Công an Dân ANTV lên cái chợ ứng dụng dưới cái tên cái app ứng dụng là ANTV Go ấy.
Cũng là một trong những mục tiêu của chúng tôi khi mà đáp ứng tối đa các nhu cầu của người dùng.
Thói quen xe của người dùng để làm sao phục vụ người dân một cách tốt nhất.
Tập trung đẩy mạnh vào nội dung phong phú, hình ảnh bắt mắt, nâng cấp chất lượng chuẩn video.
Là những yếu tố hàng đầu được chú trọng khi thực hiện dự án ANTV Go.
Đưa đến cho người dùng một trải nghiệm hoàn toàn mới lạ, hấp dẫn và tiện dụng trên app ANTV Go.
Bản thân các đài truyền hình, cơ quan báo chí bây giờ tiếp cận người dân.
Theo góc độ là.
Không phải là người xem cần mình nữa mà mình phải tìm đến nhu cầu của người dân.
Thế thì khi mà đưa kênh truyền hình Công an Nhân dân lên nền tảng số.
Chúng ta sẽ có một cái lợi thế, một là cái khả năng phân phối của chúng ta nó trên đa nền tảng.
Trên đủ các nền tảng, trên truyền hình truyền thống, trên thiết bị di động, máy tính bảng, TV thông minh.
Ngoài ra thì ngoài cái việc mà chúng ta phát nguyên vẹn kênh truyền hình ở dạng on air.
Thì chúng ta có thể đưa được từng cái video, từng cái chương trình, từng cái đoạn video ngắn.
Đáp ứng tối đa cái nhu cầu người xem.
Có thể có những người tiêu dùng người ta không có thời gian để xem hết một chuyên đề 30 phút.
Chúng tôi cắt cái chương trình ra làm 6 mô đun nhỏ, 6 đoạn nhỏ.
Nếu như người xem có thời gian mỗi thời điểm người ta xem 5 phút, người ta xem 3 phút.
Người ta vẫn có thể đáp ứng được. Đấy là việc nhất.
Việc thứ hai, về mặt công tác tuyên truyền thì các chủ trương lớn của Đảng và Nhà nước.
Cũng như của Bộ Công an đều có thể tuyên truyền một cách vô cùng hiệu quả trên nền tảng internet.
Vì có thể tiếp cận đến mọi tầng lớp nhân dân trên mọi địa hình địa vật và thậm chí cả nước ngoài. Thì đấy là cái mục tiêu của chúng tôi trong thời gian tới. Truyền hình Công an Nhân dân từ lâu đã trở thành kênh thông tin chuyên biệt về an ninh trật tự được yêu thích hàng đầu tại Việt Nam. Với mong

Cho tới Smart TV. Giờ đây, việc tiếp cận sóng INTV của mọi công chúng khán giả chưa bao giờ tiện dụng hơn. Ngay trong tháng 3 này, người dùng đã có thể tải về ứng dụng app INTV.
Trên các kho ứng dụng phổ thông nhất hiện nay, App Store và Google Play.